Tình trạng mưa lớn những ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường ở Lào Cai bị hư hỏng, nhà cửa bị ngập lụt, thiệt hại kinh tế lớn, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân.
Mưa lớn 2 ngày qua đã khiến cho nhiều tuyến đường huyết mạch ở các huyện Bắc Hà, Simacai và Bát Sát của tỉnh Lào Cai bị sạt lở và chia cắt, gây nguy hiểm cho các phương tiện.
Sạt lở lũ quét còn gây thiệt hại đáng kể về nhà ở, ruộng nương và các công trình nước sinh hoạt của người dân.
Tâm điểm mưa nhiều tập trung vào thành phố Lào Cai, thị xã Sapa và huyện Bát Sát.
Tại đây có nơi mưa rất to như xã Thành Phú Sapa 64,6 mm, Cam Đường thành phố Lào Cai hơn 70 mm, Mường Vi Bát Sát 175 mm, xã Trịnh Tường Bát Sát 176,8 mm.
Mưa lớn gây ngập lụt đã khiến nhiều tài sản bị thiệt hại, trong đó về nhà ở có 28 nhà bị ảnh hưởng do ngập lụt.
Về sản xuất nông nghiệp, hơn 27 hectare lúa mạ, gần 6 hectare ngô và rau màu bị ngập úng.
Hơn 11 hectare cây trồng bị gãy đổ, nhiều gia súc bị chết do bị lũ cuốn trôi.
Ngay trong ngày 4 tháng 7, các lực lượng chức năng tỉnh đã tới chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả mưa lũ và tổ chức xử lý các điểm sạt lở.
Tuy nhiên đến tối mùng 4 tháng 7, một số điểm trên tuyến tỉnh lộ 156 qua huyện Bát Xát vẫn còn bị chia cắt, chưa thể đi lại bình thường.